Từ đêm qua 14 tháng 8, bão số 4 bắt đầu đổi hướng di chuyển về phía Tây.
Tính đến hồi 9 giờ 30 phút ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 112 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An khoảng 500 đến 600 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tương đương 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 7 giờ ngày 16 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông Vịnh Bắc Bộ, cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An khoảng 270 đến 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tương đương 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 7 giờ ngày 17 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 106 độ Kinh Đông trên bờ biển các tỉnh từ Hải Phòng đến Nghệ An.